Sau 5 năm thực hiện đề án xây dựng đảo thanh niên toàn quốc giai đoạn
Huyện đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng đã được đầu tư hàng nghìn tỷ đồng.
Xây dựng hơn 40 công trình, góp phần phát triển kinh tế xã hội và thay đổi diện mạo của huyện đảo.
Đề án xây dựng đảo thanh niên toàn quốc giai đoạn 2013-2020.
Được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt vào ngày 24 tháng 1 năm 2013.
Qua 5 năm thực hiện đề án, đời sống nhân dân huyện đảo Bạch Long Vĩ đã ổn định.
Nhiều công trình hạ tầng kinh tế xã hội được đầu tư xây dựng.
Và đang từng bước trở thành huyện đảo vững mạnh toàn diện.
Trải qua 25 năm xây dựng và phát triển, được sự quan tâm của thành phố và trung ương.
Và sự cố gắng nỗ lực của các thế hệ cán bộ, lãnh đạo, quân và dân của huyện.
Đến nay huyện đã có những bước phát triển vững chắc.
Trong thời gian tới, huyện sẽ tập trung khắc phục những khó khăn, hạn chế.
Phát huy tiềm năng lợi thế để xây dựng huyện phát triển bền vững về kinh tế.
Quốc phòng an ninh được củng cố vững chắc.
Chất lượng đời sống của cán bộ, quân và dân ngày càng được ổn định và nâng cao.
Xác định xây dựng đảo Bạch Long Vĩ trở thành trung tâm hậu cần nghề cá.
Và tìm kiếm cứu nạn của khu vực phía Bắc.
Huyện đảo Bạch Long Vĩ giờ đây đã được đầu tư hàng nghìn tỷ đồng, xây dựng hơn 40 công trình.
Hiện đảo đã có điện 24 trên 24 giờ, hệ thống viễn thông kết nối trực tuyến với đất liền.
Hồ chứa nước ngọt, đóng tàu Hoa Phượng Đỏ với kinh phí hơn 170 tỷ đồng.
Kinh tế xã hội huyện đảo phát triển nhanh. Đảo có khu bảo tồn biển.
Với 22 loài động vật thủy sinh hoang dã, quý hiếm có giá trị kinh tế cao.
Đảo Bạch Long Vĩ chính là đảo đầu tiên xây dựng mô hình đảo thanh niên.
Từ xương rồng sỏi đá thì đến nay 25 năm Thanh niên xung phong Hải Phòng.
Đã có những đóng góp vô cùng quan trọng đối với sự phát triển của huyện đảo.
Cả ở mặt xây dựng hạ tầng cơ sở, các thiết chế văn hóa, các điều kiện đảm bảo cho đời sống dân sinh.
Và đặc biệt là cũng chính thanh niên xung phong đã cung cấp cái nguồn nhân lực dân số cho huyện đảo.
Giúp chúng ta thực sự từ một đảo quân sự để biến thành một đảo dân sự hóa.
Khẳng định chủ quyền.
Những kết quả Đoàn Thanh niên Hải Phòng đạt được đã góp phần giáo dục cho thế hệ trẻ lòng yêu nước.
Yêu biển đảo, nâng cao nhận thức, tinh thần, trách nhiệm của thế hệ trẻ.
Trong tham gia vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện cuộc vận động nghĩa tình biên giới, hải đảo.
Quan tâm, chăm lo đoàn viên, thanh thiếu nhi và nhân dân huyện đảo Bạch Long Vĩ.